Tuy nhiên, mưa mạnh mẽ nhất sẽ xảy ra trong khoảng thời gian chiều tối và đêm nay.
Trong đó tâm mưa tiếp tục tập trung tại các tỉnh Điện Biên, Yên Bái, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Giang và Quảng Ninh.
Với tổng lượng mưa từ 30 đến 50 mm, có nơi trên 100 mm.
Nguy cơ cao xảy ra tình trạng lũ quét và sạt lở đất ở các khu vực trên.
Vì vậy người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Do có mưa nhiều cả ngày, vì vậy mức nhiệt ngày hôm nay ở Bắc Bộ phổ biến sẽ dưới 31 độ.
Lui xuống Trung Bộ, trong ngày hôm nay, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ tạm thời giảm những cơn mưa rông, nhưng trời vẫn còn khá là nhiều mây.
Vì thế, nhiệt độ ngày ở khu vực này không cao, phổ biến từ 31 đến 33 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trời nhiều mây, nắng giảm.
Cục bộ có nơi có mưa rông về chiều và tối nên nhiệt độ cũng giảm, còn từ 32 đến 34 độ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang có xu hướng suy giảm về cường độ.
Ngày hôm nay, Nam Bộ và Tây Nguyên bắt đầu một ngày cuối tuần trong tiết trời nắng ráo.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên tăng lên mức từ 29 đến 32 độ.
Còn tại Nam Bộ, mức nhiệt sẽ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Chiều và tối nay hai khu vực này sẽ có mưa trở lại, nhưng diện mưa cũng chỉ ở mức giải rác.
và lượng mưa không lớn, dưới 10 mm.
Trên biển ở khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Trong đêm nay và ngày mai chỉ còn mưa rông một vài nơi, gió hướng Nam đến Đông Nam, cường độ cấp 4 đến cấp 5.
Trong khi ở khu vực phía Nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Tiếp tục có mưa rào và rông ở mức rải rác, tầm nhìn xa từ 4 đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.